Thưa quý vị, liên quan đến tình hình dịch bệnh, cho tới 12 giờ trưa ngày hôm nay.
Cả nước đã tiêm được gần 129 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Và các địa phương đơn vị đang nỗ lực triển khai tiêm chủng để nhanh chóng đạt được độ bao phủ mũi 1.
Cho những đối tượng trong độ tuổi chỉ định tiêm chủng.
Và trả mũi hai cho những người đã tiêm mũi một đủ thời gian.
Cùng với đó, Sở Y tế Tp Hcm vừa có tờ trình về dự thảo kế hoạch tổ chức tiêm vaccine liều bổ sung và liều nhắc lại trên địa bàn.
Dự kiến thời gian tiêm sẽ bắt đầu từ ngày mười tháng 12, lộ trình thực hiện tùy theo nguồn cung ứng vaccine.
Trước việc số ca nhiễm tăng nhanh, Bí thư Hà Nội Đinh Tiến Dũng cũng yêu cầu Ủy ban nhân dân thành.
Phố, ngành y tế đẩy nhanh tiêm phủ vaccine cho học sinh và chuẩn bị tiêm mũi 3 cho đối tượng ưu tiên.
Sở Y tế Hà Nội cũng yêu cầu các quận huyện thị xã khẩn trương triển khai quản lý điều trị F tại nhà.
Tin an ninh trật tự đáng chú ý, vào sáng ngày hôm nay, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị trấn Kiên Lương, huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang đã xác nhận thông tin liên quan đến vụ cháy lớn.
Xảy ra tại cửa hàng vải ngay góc chợ khu phố Ba Hòn, thị trấn Kiên Lương, khiến 4 người tử vong.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 11 giờ đêm ngày 6 tháng 12.
Do cửa hàng có chứa nhiều vải nên lửa bùng phát dữ dội lan ra bốn căn nhà kế bên.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy địa phương đã dùng nhiều xe chữa cháy xuống hiện trường dập lửa ứng cứu.
Tuy nhiên do ngọn lửa cháy lớn lan rộng nên bốn người trong gia đình gồm chị Nguyễn Ngọc Yến 32 tuổi là chủ cửa hàng.
Chồng chị là anh Nguyễn Duy Tân, 36 tuổi, cùng hai con nhỏ đã không chạy kịp ra ngoài nên đã tử vong.
Hiện cơ quan chức năng địa phương đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông, xe đầu kéo làm rơi hàng chục khối bê tông cỡ lớn làm một người tham gia giao thông tử vong.
Công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang đang tiến hành điều tra xác định nguyên nhân để xử lý theo quy định.
Cụ thể vào chiều ngày 6 tháng 12 tại đường gom cao tốc Hà Nội Bắc Giang, đoạn qua Cống Chui, gần công ty Sài Gòn Bắc Giang, khu công nghiệp Quang Châu.
Xe đầu kéo do tài xế Phạm Quang Huy, chú huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang điều khiển, kéo theo rơ móc đã làm rơi nhiều khối bê tông cỡ lớn xuống đường.
Vụ việc khiến một nam công nhân điều khiển xe gắn máy tử vong tại chỗ, cả nạn nhân và xe máy bị vùi lấp dưới các khối bê tông.
Và hiện tài xế Huy đã ra trình diện cơ quan công an, còn thi thể của nạn nhân xấu số đã được bàn giao cho gia đình an táng.
Công an huyện Văn Bàn phối hợp cùng với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Lào Cai đã triệt phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ một đối tượng về hành vi vận chuyển và mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình đấu tranh chuyên án cho đến khoảng 8 giờ ngày 6 tháng 12 tại thôn Nậm Van, xã Nậm Xây, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Các lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng Giàng A Quả sinh năm 1991, trú tại thôn Mà Sa Phìn, xã Nậm Xây, huyện Văn Bàn.
Vật chứng thu giữ là hai bánh ma túy cùng một số đồ vật tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan công an, Giàng A Quả khai nhận do cần tiền tiêu xài cá nhân.
Nên đã nhận vận chuyển hai bánh heroin để đi bán cho một đối tượng không rõ danh tính.
Nếu bán được sẽ nhận 10 triệu đồng tiền công.
Và hiện công an huyện Văn Bàn đang lập hồ sơ xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật, đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Một vụ trồng cần sa trái phép với quy mô lớn vừa được công an huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Phát hiện trong dãy của người dân trên địa bàn xã Giang Ế, huyện Crong Bông.
Qua công tác nắm tình hình, cơ quan công an đã phát hiện tại khu dãy của nhà bà Nguyễn Thị Út Hạnh.
Ở thôn 2 xã Giang Lế đã trồng trái phép 135 cây cần sa ở bên trong và bên ngoài nhà lưới.
Có thắp sáng bằng bóng đèn để cây nhanh phát triển.
Trong số đó có những cây cao hơn 3 mét.
Kiểm tra trong khu chuồng trại chăn nuôi của gia đình bà Hạnh còn phát hiện 14,4 kg lá, hoa, thân, cành cần sa khô.
Qua điều tra bước đầu, tất cả cần sa.
Cả tươi và khô này đều do con trai của bà Hạnh là Phan Tuấn Anh trồng thu hái.
Tuấn Anh khai đã trồng và chăm sóc cần sa từ lâu và đến nay bị phát hiện xử lý.
Khám xét nơi ở của Tuấn Anh, tổ công tác thu giữ thêm hai gói cần sa khô có tổng trọng lượng là 9,5 kg.
Liên quan đến đường dây đánh bạc qua mạng hơn 1.000 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sóc Trăng vừa ra quyết định khởi tố.
Đối tượng Nguyễn Thanh Nhàn từ Phi Hải cùng chú tỉnh Sóc Trăng và Nguyễn Quốc Thái chú tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Cùng đồng bọn về hành vi tổ chức đánh bạc và gá bạc, đồng thời ra lệnh tạm giam 14 đối tượng.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú hai đối tượng để phục vụ công tác điều tra vụ án.
Qua tin báo của quần chúng, bằng các biện pháp nghiệp vụ vào ngày 5 tháng mười hai.
Lực lượng công an tiến hành khám xét tại nhiều địa điểm trên địa bàn thành phố Sóc Trăng.
Bắt quả tang nhiều đối tượng có hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc và gá bạc.
Bằng hình thức sử dụng phương tiện kỹ thuật có kết nối internet, tiếp nhận thông tin và đặt cược số lô số đề.
Qua khám xét, lực lượng chức năng thu giữ số lượng lớn tiền mặt, thẻ ATM, điện thoại, máy tính bàn, laptop và nhiều tăng vật có liên quan.
Đây là đường dây đánh bạc lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn do công an tỉnh Sóc Trăng triệt phá.
Với số lượng hàng trăm đối tượng tham gia, số tiền đánh bạc thống kê chưa đầy đủ lên đến hơn 1.000 tỷ đồng.
Và hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Để điều tra về hành vi cướp giật tài sản, vào ngày hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tạm giữ các đối tượng là Dương Chí Dũng trú tại thành phố Vũng Tàu, Nguyễn Văn Chí trú tại tỉnh Đồng Nai.
Vào tối qua, Dũng và Trí đã rủ nhau đi cướp giật tài sản lấy tiền tiêu xài.
Khi phát hiện người phụ nữ đang dừng xe máy bên đường, trên tay cầm chiếc điện thoại.
Hai đối tượng đã áp sát giật tài sản rồi bỏ chạy.
Nghe tiếng chi hô của nạn nhân, người dân đã hỗ trợ truy bắt, giao cho cơ quan công an xử lý.
Cơ quan công an cho biết vào năm 2018, Dương Chí Dũng từng bị Tòa án Nhân dân thành phố Vũng Tàu.
Xử phạt 18 tháng tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, đối tượng nghiện ma túy và game online lại không có việc làm ổn định.
Lê Minh Dương trú tại thành phố Di An, tỉnh Bình Dương đã ra tay trộm cắp tài sản.
Để có tiền thỏa mãn cơn nghiện.
Vào ngày hôm nay, Dương đã bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng để phục vụ điều tra.
Theo thông tin ban đầu, vào ngày 20 tháng 11, Lê Minh Dương đã.
Đột nhập vào nhà của ông Phan Khắc Định tại phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa.
Lấy trộm một chiếc xe ô tô tải rồi điều khiển về thành phố Hồ Chí Minh để bán với giá là 25 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, các trinh sát đội cảnh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa.
Đã nhanh chóng có mặt ở hiện trường tiến hành điều tra truy bắt.
Qua trích xuất hệ thống camera và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an thành phố Biên Hòa đã bắt giữ được Lê Minh Dương, thu hồi chiếc xe tải và trả lại cho bị hại. Thưa quý vị.